Đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam do Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, Phó Chính ủy Cảnh sát biển làm trưởng đoàn.
Vừa có chuyến thăm, kiểm tra, tặng quà cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trên huyện đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng.
Tại huyện đảo Bạch Long Vĩ, đoàn đã thăm hỏi tặng 10 suất quà.
Mỗi suất trị giá hơn 300.000 đồng cho các đơn vị quân đội, chính quyền địa phương và nhân dân.
Được biết, trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu, các cơ quan đơn vị trong toàn lực lượng.
Đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà các hộ nghèo, gia đình chính sách khó khăn trên địa bàn và đơn vị.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tổ chức nhiều tàu tại các vùng kết hợp làm nhiệm vụ tuần tra.
Trực tết và tổ chức thăm hỏi, tặng quà cho cán bộ, chiến sĩ, nhân dân, ngư dân.
Trên huyện đảo Bạch Long Vĩ, Phú Quý, Trường Sa và các đảo Song Tử Tây, Sinh Tồn, Thổ Chu và Nam Du.
Gồm 25 thùng quà trị giá 17 triệu đồng, 41 suất quà trị giá 34 triệu đồng.
Cờ tổ quốc, 20 áo phao và các vật dụng sinh hoạt khác.
Bên cạnh đó, đoàn cũng đã đến thăm hỏi, tặng 32 suất quà cho các gia đình chính sách trong đơn vị.
Tặng 91 xuất quà cho các gia đình chính sách trên địa bàn đóng quân với trị giá gần 41 triệu đồng.
Hỗ trợ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trong đơn vị 55 suất, trị giá trên 32 triệu đồng.
Hỗ trợ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn đóng quân 100 xuất quà trị giá trên 42 triệu đồng.
Ngoài ra, đơn vị cũng bảo đảm kịp thời chế độ tiêu chuẩn Tết cho các đối tượng đang tại ngũ.
Trong đó hỗ trợ cán bộ, sĩ quan, người hưởng lương bình quân 1 triệu đồng một người, hạ sĩ quan, chiến sĩ 500.000 đồng một người.